Cụ thể, từ năm 2017 đến năm 2020, trong quá trình sản xuất kinh doanh, Tuấn đã chỉ đạo kế toán của công ty.